Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo đánh giá tổng quan tình hình thế giới và Việt Nam về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cung cấp thông tin về những tác động ảnh hưởng đối với một số lĩnh vực trọng yếu và an ninh trật tự ở Việt Nam hiện nay.
Từ đó dự báo và định hướng ứng xử trước các nguy cơ thách thức đặt ra.
Báo cáo chuyên đề quan trọng này sẽ giúp cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân hiểu đúng, nắm vững bản chất.
Và tận dụng thời cơ vượt qua những khó khăn trong thực hiện cuộc cách mạng 4.0.
Phục vụ hiệu quả công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới. Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ nghi can nổ súng bắn vào đầu anh Bùi Viết Hải, 30 tuổi, quê thành phố Hải Phòng, khiến nạn nhân tử vong. Theo xác minh ban đầu, khoảng 18 giờ 45 phút ngày 6 tháng

Đã kịp thời bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép 5 bánh ma túy.
Trong lúc làm việc tại khu vực đường 72 thuộc địa phận thôn Ba Hàng, xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 89B 00647, tổ công tác phát hiện trên tay của Đào Thị Tuyết.
sinh năm 1960, chú thị trấn Sông Mã, tỉnh Sơn La, có xách một túi da màu nâu.
Bên trong có chứa hai điện thoại di động và 2.600.000 đồng, một túi block lịch màu đỏ.
Bên trong có hai bánh hình hộp chữ nhật.
Kiểm tra khoang dưới hành lý, tổ công tác phát hiện một túi màu đen.
đựng ba bánh hình hộp chữ nhật và nhiều vật chứng khác liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai vật chứng mà lực lượng công an thu giữ.
Gồm 5 bánh hình hộp chữ nhật là heroin có trọng lượng hơn 1.700 gram.
Đang mang từ Sơn La về Hưng Yên để tiêu thụ.
Một kho hung khí công cụ hỗ trợ rất lớn với hơn 2.500 cây dao, kiếm, đao, lưỡi lê.
mã tấu các loại.
Súng bắn đạn bi, hơn 700 súng điện, roi điện và hàng trăm bình xịt hơi cay.
Vừa được đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp hcm điều tra khám phá.
Đây là một đầu nậu chuyên cung cấp hàng nóng, vũ khí giang hồ lớn nhất tại tp hcm.
Thông tin chi tiết trong cụm tin vắn.
Kho hàng nóng này do Phạm Thành Long và vợ là Vũ Thị Diệp làm chủ.
Hai đối tượng khai nhập hàng từ cửa khẩu Móng Cái.
Sau đó lên mạng xã hội giao bán cho người có nhu cầu trên khắp cả nước.
Từ tháng 7 năm 2017 đến nay, Long Diệp đã bán được hơn 700 triệu đồng tiền lời.
Cơ quan điều tra nhận định đây là một trong những đầu nậu chuyên cung cấp hàng nóng.
Vũ khí giang hồ lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, liên tục chuyển đổi địa điểm nhằm tránh bị phát hiện.
Thời điểm bị bắt, Long và Diệp đang nhập hàng để cung ứng cho thị trường vào dịp cuối năm.
Các loại hung khí vũ khí này nếu mua bán chót lọt là mối đe dọa cho tình hình an ninh trật tự của xã hội.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng đối tượng Nguyễn Thành Đạt.
Trú tại xã Phước Hòa, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi mua bán công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Trước đó, ngày 5 tháng 12 năm 2017, kiểm tra nơi ở của đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ và các đồ chơi nguy hiểm như súng nhựa bắn đạn bi, đao kiếm, đạn bi các loại, bình xịt hơi cay.
Đạt khai nhận số hung khí trên mua từ các đối tượng không quen biết thông qua các mạng xã hội.
Sau đó Đạt chụp hình những mặt hàng này đăng tải trên nhiều tài khoản Facebook do Đạt lập ra để quảng cáo giao bán.
Đạt khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán các loại hung khí này từ năm 2000.
Tại Bình Định, thời gian qua nổi cộm lên tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành băng nhóm đánh chém nhau dẫn đến mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Đây là hệ quả từ sự thiếu quan tâm, quản lý, giáo dục của gia đình.
Đối tượng là thanh thiếu niên ở các xã ven tuyến biển thuộc huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị xét xử về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng với mức án từ 6 tháng đến 8 năm tù.
Theo cáo trạng, hầu hết các đối tượng này làm nghề đánh cá trên biển.
Mỗi khi thuyền cập bến, các đối tượng tụ tập ăn nhậu rồi lập băng nhóm thách đố đánh nhau.
Trong một trận ẩu đả vào đêm ngày 10 tháng 7 năm 2017, Dương Phương Bình, sinh năm 1993, trú huyện Hoài Nhơn, bị tử vong. Rồ ga nó chạy coi như bản mạng nó chở ba chở bốn, nó không đội mũ bảo hiểm không gì hết.
Đánh đầu ở dưới á, mình không biết cái địa điểm đánh chỗ nào chứ mà nó đánh nó chọt gạch đây nè, chọt cái hàng đem bể chục viên gạch mà vô đó còn chở đi đó rồi nghi chết. Nguyên nhân sâu xa được chỉ ra là một phần từ sự buông lỏng của gia đình trong quản lý, giáo dục thanh thiếu niên.
Hỏi cái thằng nhỏ mà đi theo nó, đi mà nó chở đi á, hỏi lý do sao mà anh bị vậy.
Nó kêu hai bên lũ nhỏ dưới đó với lũ nhỏ đâu ở trên đây là bị cái kiểu thù hiềm.
Đâu không biết. Rồi chuẩn bị là điện qua điện lại, điện đánh như nhau làm sao không biết.
Dù công tác phòng ngừa, ngăn chặn của ngành chức năng đã được triển khai quyết liệt.
Song các vụ việc băng nhóm thanh niên côn đồ đánh nhau vẫn còn xảy ra ở nhiều địa phương, gây hoang mang trong dư luận.
Gần đây nhất là vụ việc xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Hàng chục đối tượng ở thị xã An Nhơn và huyện Tuy Phước mang theo hung khí, chai bia chứa xăng.
Đánh chém nhau với thanh niên địa phương.
Các đối tượng côn đồ, càn quấy chắc chắn bị pháp luật trừng phạt nghiêm khắc.
Song trong nhiều vụ việc, hậu quả đau lòng đã xảy ra là điều không thể khắc phục.
Do vậy, việc quản lý, ngăn ngừa ngay từ gia đình là yêu cầu hết sức cấp thiết.
Ubnd tỉnh Con Tum vừa có thông báo yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất dịch vụ thương mại An Phú Thịnh Con Tum.
Dừng ngay hoạt động vận hành thử nghiệm nhà máy chế biến mủ cao su APT của công ty này.
Tại xã Sa Nhơn, huyện Sa Thầy vì gây ô nhiễm môi trường.
Đồng thời yêu cầu công ty khắc phục tồn tại, hoàn thiện các thủ tục pháp lý theo quy định của pháp luật.
Về môi trường, tài nguyên nước, dừng xả thải ra môi trường, không được đưa nhà máy vào hoạt động sản xuất.
Khi chưa được cấp giấy xác nhận hoàn thành công trình bảo vệ môi trường phục vụ giai đoạn vận hành của dự án.
Ubnd tỉnh Con Tum giao Sở Tài nguyên và Môi trường, UBND huyện Sa Thầy, UBND xã Sa Nhơn.
Theo chức năng nhiệm vụ, có trách nhiệm hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra, giám sát việc tổ chức thực hiện của công ty.
Nếu phát hiện nhà máy vẫn hoạt động sản xuất thì tiến hành xử lý theo thẩm quyền, đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp vượt thẩm quyền thì báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh để xử lý.
Việc nhà máy chế biến mủ cao su ngay trong quá trình hoạt động thử nghiệm đã gây ô nhiễm môi trường, khiến người dân bức xúc.
Vâng, thưa quý vị, bên cạnh việc xả thải nước trực tiếp ra môi trường mà chưa qua xử lý.
Thì một thực tế khác cũng đang tồn tại tại các khu công nghiệp và làng nghề, đó là chưa đảm bảo các quy định về an toàn cháy nổ.
Mới đây tại Bắc Ninh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh và các cơ quan chức năng đã tiến hành rà soát.
Và thanh tra việc chấp hành các quy định phòng cháy chữa cháy của các cơ sở sản xuất tại các cụm công nghiệp làng nghề trên địa bàn.
Qua đó xử phạt hàng chục doanh nghiệp vi phạm các quy định về an toàn cháy nổ.
Nhưng đáng nói là đại đa số các chủ cơ sở tại đây đều cho rằng những vi phạm xảy ra tại đơn vị mình là tình trạng chung đã tồn tại từ lâu của các cụm làng nghề truyền thống.
Cơ sở này vừa bị xử phạt hơn 15 triệu đồng vì các vi phạm liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Hoàn toàn không có thiết kế thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Các thiết bị về phòng cháy chữa cháy được trang bị nhưng không thể sử dụng.
Nhân công thời vụ thay đổi liên tục.
Đây cũng là thực trạng chung của gần 200 cơ sở sản xuất giấy tại cụm công nghiệp làng nghề giấy Phong Khê thuộc phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh. Đây là đặc thù làng nghề thì cũng không thể nào làm theo cái tiêu chuẩn, quy chuẩn của nhà nước. Ví dụ làng nghề là có một cái khó khăn hạn chế, khó khăn riêng. Họ nhận thức được cả những cái nguy cơ, nguy hiểm về cháy nổ do cái cơ sở sản xuất của mình.
Và nếu mà đã xảy ra thì hậu quả cũng sẽ là rất lớn.
Nhưng cái sự đầu tư cho phòng cháy chữa cháy của các chủ cơ sở này thì chỉ ở một mức độ.
Có những trường hợp là né tránh hoặc là có những trường hợp đã được thẩm duyệt về thiết kế phòng cháy chữa cháy nhưng không tổ chức thi công.
Tiến hành kiểm tra tại cụm công nghiệp làng nghề Phong Khê, hầu như cơ sở nào cũng tồn tại vi phạm, thậm chí là những vi phạm nghiêm trọng.
Phối hợp với thanh tra tỉnh, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bắc Ninh đã lập 60 biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở trong cụm công nghiệp Phong Khê 1 và đề xuất xử phạt hơn 700 triệu đồng.
Cơ sở này thuộc cụm công nghiệp Phú Lâm, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Hệ thống máy móc, cơ sở hạ tầng được đầu tư khá bài bản.
Tuy nhiên, cũng hoàn toàn không có thiết kế thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Lắp đặt và theo thiết kế của cái hệ thống phòng cháy thì nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái khi mà có khói và cái hơi nước bốc ra thì là nó sẽ phun, sẽ tự động báo cháy thì lại khó cho doanh nghiệp.
Về lĩnh vực phòng cháy cháy thì cơ bản các doanh nghiệp ở trong cụm nghiệp Phú Lâm đều vi phạm các quy định an toàn phòng cháy cháy.
Cái vi phạm lớn nhất của các doanh nghiệp trong này, một là họ chưa có thiết kế, hai là chưa thẩm duyệt, cái thứ ba là chưa thi công và nghiệm thu hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Bắc Ninh hiện có
Làng nghề, trong đó có trên 60 làng nghề truyền thống.
Với nhu cầu tiêu dùng hàng hóa ngày càng tăng cao, những tháng cận Tết cũng là đợt cao điểm sản xuất của các cơ sở kinh doanh.
Đã có nhiều bài học đắt giá, những thiệt hại khủng khiếp do cháy nổ gây ra.
Thế nhưng tâm lý chủ quan của các chủ cơ sở vẫn chưa thể thay đổi.
Hưởng ứng lời kêu gọi khẩn cấp từ Viện Huyết học.
Sáng nay, nhiều người đã có mặt tại đây từ rất sớm, sẵn sàng chờ đợi để được hiến máu.
Sau khi biết thông tin nhóm máu O đang thiếu trầm trọng.
Sau 3 ngày kêu gọi, tỷ lệ nhóm máu O đã tăng 7,3.
Theo báo cáo từ khoa lưu trữ và phân phối máu của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đến ngày hôm nay, mùng 7 tháng 1, hiện tại lượng máu dự trữ của viện là 8.153 đơn vị máu.
Trong đó, nhóm máu O đạt 2.154 đơn vị máu, chiếm 26% tổng dự trữ.
Sau 3 ngày kêu gọi, tỷ lệ nhóm máu O đã tăng 7,3.
Ngày bốn tháng 1, lượng máu O chỉ đạt 18.
Thì đến ngày hôm nay, mùng 7 tháng 1, lượng máu O dự trữ đã tăng lên 26.
Được biết, nhóm máu O là nhóm máu có tỷ lệ cao trong cộng đồng, khoảng 45% dân số Việt Nam thuộc nhóm máu này.
Vậy nên nhu cầu sử dụng cũng cao hơn các nhóm máu khác.
Ngoài ra, máu O là nhóm có thể truyền được thay thế cho tất cả các nhóm máu khác.
Trong quá trình sử dụng, đặc biệt là đối với một số trường hợp cấp cứu.
Hoặc khó tìm nhóm máu phù hợp, các cơ sở điều trị sẽ chỉ định truyền nhóm máu O thay thế.
Đây là hai lý do cơ bản dẫn tới tình trạng khan hiếm nhóm máu này.
Đồn biên phòng Cát Bà thuộc Bộ đội Biên phòng Hải Phòng phối hợp với các lực lượng.
Vừa giải cứu thành công một du khách người Anh mắc kẹt trong khe núi ban đêm mà không tìm thấy đường ra.
Trước đó vào hồi 12 h 30 phút ngày 4 tháng 1, ông Stephen James Coley cùng vợ và con trai.
Đến đảo Cát Sứ du lịch. Đến 17 giờ cùng ngày, vợ và con trai.
Không tìm thấy ông đâu nên đã báo vụ việc cho ban quản lý khu du lịch đảo Cát Dứa.
Và tổ chức tìm kiếm nhưng không thấy. Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cát Bà.
Phối hợp tìm kiếm nạn nhân. Đến 23 giờ 45 phút, lực lượng tìm kiếm đã phát hiện.
Ông Stephen James Coley ở trên vách núi đá phía sau khu vực khu du lịch đảo Cát Dứa.
Đơn vị đã đưa lực lượng, phương tiện đến khu vực nạn nhân bị mắc kẹt và giải cứu an toàn.
Qua tìm hiểu được biết, ông Stephen James Coley khi leo núi bị trượt vào khe núi dốc đứng.
Nên không có đường ra. Hiện nay sức khỏe của ông đã ổn định.

và góp phần giải quyết nạn tham nhũng trong thời gian sắp tới
trong các vụ án tham nhũng dự luận xã hội luôn quan tâm đến số tiền mà nhà nước bị thất thoát
thu hồi được bao nhiêu trong số những tài sản này là một phần đánh giá thành công của các vụ án
và trong năm hai nghìn mười bảy việc thu hồi tài sản
trong các vụ án kinh tế tham nhũng đã có những chuyển biến tích cực
thu hồi khối lượng tài sản lớn trong vụ án tham mô tài sản của giang kim đạt và trần văn liêm
tại vinashin life là một trong những thành công của cơ quan an ninh điều tra bộ công an
Tham mô tài sản của Giang Kim Đạt và Trần Văn Liêm tại Vinasin Life là một trong những thành công của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an. Công tác thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng đã đạt được kết quả tích cực trong năm 2017.
Chỉ tính riêng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi cho nhà nước trên 21.000 tỷ đồng.
Tăng 50% so với năm 2016 và gấp 10 lần các năm.

Hành vi phạm tội luôn được che giấu tinh vi.
Tài sản tham ô của nhà nước cũng được chúng cất giấu, tẩu tán ở nhiều nơi, dưới nhiều hình thức.
Những thành công bước đầu trong việc thu hồi tài sản án kinh tế, tham nhũng trong năm qua.
Cho thấy nỗ lực của lực lượng công an.
Bên cạnh đó, cũng tiếp tục đặt ra yêu cầu cao hơn nữa trong thời gian tới.